Thưa quý vị, hộ chiếu vaccine hiện nay đã có mặt ở hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Đây được xem là bước tiến quan trọng trong công tác quản lý phòng chống COVID-19.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố đã giao Sở Y tế chủ trì, phối hợp với các đơn vị địa phương.
Về chỉ đạo việc triển khai thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Đối với các cơ sở thực hiện tiêm chủng vaccine COVID-19 do Sở Y tế quản lý.
Ủy ban nhân dân thành phố giao người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện ký số xác nhận tiêm chủng cho người dân và chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về việc ký số xác nhận tiêm chủng vaccine covid mười chín của đơn vị.
Theo nội dung tại công văn số 1908 bit cntt.
Đồng thời, giao công an thành phố chủ trì, chỉ đạo công an các cấp phối hợp với ngành y tế.
Tổ chức xác nhận thông tin dữ liệu tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Công an thành phố chủ trì phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế và các đơn vị liên quan.
Thực hiện công tác bảo đảm an ninh mạng, bảo mật thông tin cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
và thông tin cá nhân của người dân theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Và lực lượng liên quan chịu trách nhiệm giả soát các danh sách đối tượng tiêm chủng thuộc phạm vi quản lý.
Phối hợp với các cơ sở tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn để thực hiện đối chiếu.
Bổ sung thêm thông tin tiêm chủng và ký xác nhận theo nội dung tại công văn số 1908 bit cntt của Bộ Y tế.
Hộ chiếu vaccine được xem là bước đi mới khi tình hình dịch bệnh ở Việt Nam đang có những chuyển biến tích cực.
Để chính sách đạt được hiệu quả tốt nhất, cần có thêm sự hợp tác và ủng hộ từ phía người dân bằng những hành động cụ thể.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé